Tại Trung tâm Văn hóa Thể thao huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ đón nhận bằng di tích quốc gia đặc biệt Hang Con Mong.
Hang Con Mong thuộc xã Thành Yên, huyện Thạch Thành, với địa tầng dày trung bình 9,5 m, gồm 10 tầng văn hóa có cấu trúc khác nhau.
Hang Con Mong là một trong số rất hiếm di chỉ khảo cổ học có địa tầng dày, được bảo tồn tốt nhất ở Đông Nam Á.
Các địa tầng văn hóa khẳng định quá trình phát triển liên tục của con người từ thời đại đá cũ đến đá mới. Khai quật, nghiên cứu và di chỉ hang Con Mong và các di tích phụ cận còn cho những giá trị to lớn về lịch sử các giai đoạn cư trú.
Đặc biệt là truyền thống cư trú trong hang động và mái đá của con người ở Thanh Hóa nói riêng, Việt Nam nói chung, đánh dấu các giai đoạn phát triển của văn hóa khảo cổ quan trọng của Việt Nam và thế giới.
cuối năm hai nghìn mười năm hàng con mong được thủ tướng chính phủ xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt
Hang Con Mong được Thủ tướng Chính phủ xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.